Giá lợn hơi hôm nay tại miền Bắc tiếp tục tăng nhẹ so với hôm qua, giao động trong khoảng từ 88 đến 93 đồng một kg.
Tại miền Trung Tây Nguyên, giao động trong khoảng từ 81 đến 90 đồng một kg.
Còn tại miền Nam, giao động trong khoảng từ 84 đến 92 đồng một kg.
Theo Cục Quản lý giá Bộ Tài chính, giá thịt lợn bán lẻ tại các chợ dân sinh bình quân tháng 6 năm 2020 vẫn tiếp tục tăng hơn 3,3% so với tháng trước.
Theo các chuyên gia, nguyên nhân là do giá lợn nhập khẩu về Việt Nam chênh rất ít so với giá lợn nuôi trong nước.